Kính chào quý vị và các bạn. Bộ Công Thương thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra mặt hàng thịt lợn.
Ngành dệt may vẫn chưa có dấu hiệu phục hồi khi xuất khẩu giảm tới 2 tỷ đô la Mỹ.
Bà con nông dân lo ngại mắc ca rớt giá.
Đây là những thông tin chính được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra mặt hàng thịt lợn.
Đối tượng kiểm tra là doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân tham gia ở các khâu khác nhau trong toàn bộ chuỗi chăn nuôi, sản xuất, kinh doanh, phân phối, cung ứng lợn giống, lợn hơi và các sản phẩm thịt lợn.
Phương thức kiểm tra bao gồm kiểm tra tại chỗ, kiểm tra trực tiếp tại doanh nghiệp hoặc yêu cầu có văn bản báo cáo giải trình cung cấp thông tin tài liệu phục vụ đoàn kiểm tra.
Hiện theo khảo sát, giá lợn hơi tại thị trường miền Bắc vẫn giao dịch quanh mốc 90.000 đồng một kg, miền Trung Tây Nguyên dao động quanh mức 85.000 đồng.
Kg. Theo Tổng cục Hải quan, nửa đầu tháng 7, xuất khẩu dệt may đạt hơn 1,4 tỷ đô la Mỹ, nâng tổng kim ngạch từ đầu năm lên 14,6 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, so với cùng kỳ năm ngoái, xuất khẩu dệt may đã bị sụt giảm tới hơn 2 tỷ đô la Mỹ.
Trong ba nhóm hàng xuất khẩu chủ lực, dệt may đang là nhóm hàng bị giảm mạnh nhất.
Nếu các năm trước, dệt may và máy vi tính luôn cạnh tranh về quy mô kim ngạch, nhưng từ đầu năm đến nay, dệt may đã bị bỏ lại rất xa.
Đây là điều dễ hiểu khi kim ngạch sang cả ba thị trường lớn nhất đều tăng trưởng âm.
Mỹ vẫn là thị trường xuất khẩu hàng dệt may lớn nhất của Việt Nam, nhưng trị giá đã giảm 11,9% so với cùng kỳ năm trước, tiếp đến là Nhật Bản giảm 7%, EU giảm 19,2%.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, xuất khẩu tôm trong tháng vừa qua.
Đã có mức tăng trưởng vượt bậc so với các tháng trước đó, tạo cơ sở để triển vọng xuất khẩu tôm khả quan hơn trong nửa cuối năm nay.
Giá trị xuất khẩu tôm trong tháng 6 đạt gần 350 triệu đô la, tăng tới 19,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với sự tăng mạnh này, nửa đầu năm nay, dù bị ảnh hưởng lớn bởi Covid-19, giá trị xuất khẩu tôm vẫn đạt 1,5 tỷ đô la.
Nguyên nhân là do trong tháng 6, xuất khẩu tôm sang Mỹ tăng rất mạnh về giá trị, ở mức tăng 54.
Nhờ vậy, Mỹ đã vượt qua Nhật Bản, trở thành thị trường lớn nhất của tôm Việt Nam trong nửa đầu năm, tăng 29% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuần qua, giá cà phê ghi nhận mức tăng ở cả thị trường trong nước và thế giới.
Thị trường nông sản ghi nhận giá cà phê tại Tây Nguyên, miền Nam đã có sự tăng nhẹ.
Tại Tây Nguyên, miền Nam giao động từ 32.300 đồng đến 32.800 đồng kg.
Tại Lâm Đồng quanh mức 32.300 đồng một kg.
Tại Đắk Nông ở mức 32.600 đồng một kg.
Tại Kon Tum ở mức 32.700 đồng một kg.
Tại thị trường thế giới, giá cà phê Robusta tại London giao tháng 9 tăng mạnh ở mức 1.358 đô la một tấn.
Sắp đến kỳ thu hoạch mắc ca, nhưng bà con nông dân vùng trồng mắc ca tại Đắk Lắk đang lo rớt giá vì xuất khẩu dự kiến gặp khó.
Mắc ca đang chuẩn bị thu hái vụ chính, sản lượng quả ước đạt trên 80%.
Dự kiến mắc ca được mùa.
Song bà con nông dân đang lo rớt giá bởi mọi năm vào giờ này đã thấy các thương lái lớn gọi điện đặt hàng để xuất khẩu.
Nhưng năm nay chỉ có các đại lý nhỏ lẻ trong nước hoạt động.
Các hợp tác xã trồng mắc ca cũng dự đoán giá mắc ca trên thế giới năm nay chỉ khoảng 70.000 đồng một kg.
Trong khi đó, những năm trước, khi chưa có dịch COVID-19, giá mắc ca tại vườn là khoảng 85 đến 90.000 đồng một kg.
Ngoài việc sở hữu những tiện ích thiết yếu như siêu thị, bar cà phê, phòng gym, yoga, bể bơi, sân chơi trẻ em.
Star Westlake còn có những dịch vụ độc đáo như bể bơi nước mặn bốn mùa, mô hình không người bán toàn thời gian và hệ thống an ninh ba lớp.
Lấy cảm hứng từ mênh mang sóng nước Hồ Tây, đồng điệu giữa những đường nét kiến trúc kinh điển phương Tây với văn hóa Á Đông.
Trau chuốt tỉ mỉ đến từng chi tiết. Five Star Westlake là một trong những tòa nhà có tầm nhìn đẹp ở Hồ Tây.
Từng căn hộ ở đây đều hưởng thụ ánh sáng tự nhiên và những cơn gió mát lành.
Lan tỏa vào mọi không gian, khiến mỗi chủ nhân khi sống được cảm nhận thiên nhiên với cảm giác tươi mới.
Chinh phục những yêu cầu khắt khe của tầng lớp thượng lưu.
Tại sự kiện Infinity Westlake, mênh mang Hồ Tây do tập đoàn GFS tổ chức.
Chủ đầu tư cho biết đây là công trình tâm huyết gắn với triết lý tạo ra những sản phẩm phiên bản giới hạn.
Chỉ dành cho một số ít chủ nhân tinh tế có thể cảm nhận không gian văn hóa Hồ Tây độc đáo.
Là nơi hội tụ khí thiêng, phong tàng, thủy tụ, long chầu.
Hổ phục, thịnh vượng muôn đời.